Sáng nay mùng 2 tháng 11 tại Hà Nội, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Liên hiệp Hội Việt Nam đã tổ chức lễ tôn vinh trí thức khoa học và công nghệ tiêu biểu năm 2019.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Sự kiện nhằm tôn vinh những trí thức có đóng góp thiết thực hiệu quả trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Đồng thời cũng là hoạt động có ý nghĩa nhân văn rất lớn trong việc thực hiện các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước đối với trí thức.
Thể hiện sự quan tâm, coi trọng, ghi nhận của Đảng, Nhà nước đối với trí thức có nhiều đóng góp tiêu biểu xuất sắc trong sự nghiệp phát triển của đất nước.
Góp phần nâng cao nhận thức của các cấp, các ngành và toàn thể xã hội về vị trí, vai trò của đội ngũ trí thức.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chúc mừng 112 trí thức khoa học và công nghệ.
Đồng thời mong muốn Liên hiệp Hội Khoa học và Kỹ thuật Việt Nam tiếp tục huy động, thu hút thêm các trí thức, nhà khoa học tham gia.
Để trở thành đội ngũ trí thức cách mạng, có vai trò quyết định đối với việc tận dụng thời cơ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.